Thưa quý vị và các bạn.
Nhiều năm qua, các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam.
Đã đưa ra nhiều luận điệu, thực hiện nhiều thủ đoạn để phá hoại, cản trở tiến trình phát triển của Việt Nam.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn phần trích từ hai kỳ đầu của loạt bài đăng 4 kỳ trên báo Nhân dân có tiêu đề chung là.
Dân chủ là bản chất chế độ xã hội, là mục tiêu động lực của sự phát triển đất nước của các tác giả Đông Á và Quang Hà.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Thì nhiều năm nay, mọi luận điệu sai trái của các thế lực thù địch cùng một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam.
Đều nhằm đạt tới mục đích cuối cùng là xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Để đạt mục đích, một mặt họ sử dụng thủ đoạn mưa dầm thấm lâu với đủ loại phương tiện để đưa ra các luận điệu vu cáo, vu khống, bịa đặt.
Khoét sâu vào thổi phồng một số sai lầm để đầu độc tinh thần những ai thiếu thông tin, thiếu hiểu biết hoặc nhẹ dạ cả tin, nhằm mục đích khiến họ đi từ chỗ nghi ngờ.
Đến chỗ phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng.
Mặt khác, thâm độc và nham hiểm hơn.
Những đối tượng nói trên sử dụng dân chủ như một chiêu bài nhằm mê dụ một số người hướng theo một logic ngụy tạo.
Muốn xã hội phát triển phải có dân chủ, muốn có dân chủ phải thực hiện tam quyền phân lập, muốn có tam quyền phân lập phải thực hiện đa đảng.
Và trên thực tế, bị chi phối bởi nhận thức cảm tính, cho nên đã có người ngộ nhận rồi đưa ra ý kiến bất chấp sự thật.
Bất chấp tính nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam trong việc khẳng.
Ngày 2 tháng 7 năm 2020, trả lời phỏng vấn của báo chí nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Việt Nam.
Đại sứ Mỹ Kritenbrink cho rằng.
Cá nhân tôi nhận định, câu chuyện thành công của Việt Nam trong 25 năm qua là phi thường.
Việt Nam đã thực hiện chính sách tăng cường hợp tác thông qua nâng cao vai trò, vị thế trên trường quốc tế.
Các nhà lãnh đạo và người dân Việt Nam cùng tạo nên thành công rất đáng tự hào.
Có thể nói đó là một nhận xét rõ ràng và trung thực về sự phát triển của Việt Nam trong những năm qua.
Và trong các yếu tố làm nên sự phi thường đó, có vai trò cực kỳ quan trọng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với quan niệm đúng đắn về dân chủ để từ đó lãnh đạo nhà nước cùng toàn dân.
Nghiêm túc thực thi dân chủ trong xã hội.
Ở Việt Nam, từ quan điểm coi dân chủ là bản chất chế độ xã hội.
Điều 3 Hiến pháp năm 2013 khẳng định.
Nhà nước bảo đảm và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Công nhận, tôn trọng, bảo vệ và bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Thực hiện mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn.

Có cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc, có điều kiện phát triển toàn diện.
Điều này trở thành nguyên tắc chi phối tiến trình bảo đảm toàn dân được giữ quyền làm chủ.
Được tạo điều kiện làm chủ, biết sử dụng quyền làm chủ trong quá trình phát triển bản thân.
Tham gia xây dựng xã hội.
Tiến trình đó đã được thực hiện theo cả chiều rộng và chiều sâu.
Luôn là sự thống nhất trong tư cách một hệ thống đồng bộ từ cơ sở đến trung ương.
từ trung ương đến trung ương

Để bảo đảm cho dân chủ luôn là tài sản của số đông.
Không phục vụ lợi ích của bất cứ tổ chức cá nhân, nhóm xã hội nào.
Thí dụ điển hình và thời sự về hiệu quả của sự thống nhất này.
Là thành công của Việt Nam trong phòng chống đại dịch COVID-19 vào nửa đầu năm 2020 vừa qua.
Sự thống nhất ý chí và hành động giữa nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Của dân, do dân, vì dân, với quyền làm.
Chủ của nhân dân, kết hợp với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Xác định chấp nhận thiệt hại kinh tế, bảo đảm mục tiêu tối thượng là bảo vệ tốt nhất sức khỏe.
Và tính mạng của nhân dân đã quyết định thành công của việc phòng chống đại dịch covid mười chín.
Ở Việt Nam thời gian qua.
Cũng đối diện với đại dịch Covid-19, một số quốc gia vốn vẫn được các nhà dân chủ ca ngợi là.
Kiểu mẫu về dân chủ, kêu gọi phải áp dụng, lại lộ ra một số khiếm khuyết mà ở đó.
Sinh mạng con người dường như chưa được quan tâm, chưa được bảo đảm chắc chắn.
Các sự kiện hiện tượng này cung cấp thêm cứ liệu cho thấy dân chủ phải được chứng minh qua hiệu quả.
Tích cực trong sinh tồn xã hội qua việc không ngừng nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Chứ không phải chỉ la lối qua đầu môi chót lưỡi.
Khoản 2 điều 4 Hiến pháp năm 2013 khẳng định.
Đảng Cộng sản Việt Nam gắn bó mật thiết với nhân dân, phục vụ nhân dân.
Chịu sự giám sát của nhân dân, chịu trách nhiệm trước nhân dân về những quyết định của mình.
Để thực hiện tốt vai trò là lực lượng lãnh đạo nhà nước và xã hội, Đảng Cộng sản Việt Nam.
Luôn chú trọng mở rộng và nâng cao dân chủ trong toàn bộ hoạt động của Đảng.
Trong hệ thống chính trị và trong toàn xã hội.
Dân chủ giữ vai trò là cơ sở để Đảng xác định không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực và mọi cá nhân vi phạm đều bị xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Tuy nhiên, dân chủ hóa là một quá trình phức tạp, phải giải quyết nhiều thách thức nảy sinh từ hoạt động của chính con người.
Khó có thể đạt tới kết quả như mong muốn trong một sớm một chiều.
Trên thực tế, ở Việt Nam vẫn có một bộ phận cán bộ đảng viên thiếu tôn trọng dân chủ, thậm chí vi phạm dân chủ.
Đồng thời có một số người lợi dụng dân chủ.
Để đưa ra đòi hỏi không chính đáng, không phù hợp pháp luật, coi thường kỷ cương, phép nước.
Những hiện tượng xuyên tạc bản chất xã hội, phản ánh không đúng đắn bản chất xã hội sẽ sớm bị loại bỏ khỏi cuộc sống.
Khi toàn Đảng, toàn dân tiếp tục nỗ lực củng cố, hoàn thiện nhận thức về dân chủ, xây dựng tinh thần dân chủ.
Trở thành ý thức tự giác trong suy nghĩ và hành động.
Lịch sử tổ chức.
Lãnh đạo cách mạng của Đảng Cộng sản Việt Nam cho thấy.
Một trong những vấn đề có tính nguyên tắc mà Đảng luôn đặt lên hàng đầu.
Và nhất quán thực hiện trong mọi thời kỳ cách mạng là phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Trong thời kỳ mới của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát huy dân chủ trong xã hội luôn được Đảng hết sức coi trọng.
Thể hiện qua luận điểm mang tính chỉ đạo là.
Xây dựng và từng bước hoàn thiện nền dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm dân chủ được thực hiện trong thực tế.
Cuộc sống ở mỗi cấp trên tất cả các lĩnh vực.
Dân chủ gắn liền với kỷ luật kỷ cương và phải được thể chế hóa bằng pháp luật.
Được pháp luật bảo đảm.
Các năm qua, những nội dung này vẫn tiếp tục được triển khai trong hoạt động thực tiễn.
Đồng thời luôn được bổ sung hoàn thiện và điều chỉnh phù hợp với đặc điểm của từng giai đoạn lịch sử.
Tạo điều kiện để toàn dân phát huy quyền làm chủ.
Và để việc thực hành dân chủ thật sự phát huy hiệu quả.
Quả.
Không thể phủ nhận.
Thực tế là ở Việt Nam ngày nay.
Mọi quyền lực của nhà nước luôn thuộc về nhân dân.
Nhân dân trực tiếp bầu ra cơ quan quyền lực đại diện của mình.
Để điều hành đất nước, thực hiện giám sát thường xuyên, liên tục đối với hoạt động của hệ thống chính trị.
Nhân dân được bảo đảm mọi quyền lợi và hoàn thành trách nhiệm cộng đồng.
Điều này đã được khẳng định trong hiến pháp.
Văn bản quy phạm pháp luật có giá trị pháp lý cao nhất trong hệ thống pháp luật Việt Nam.
Mà điểm nổi bật là.
Toàn bộ chương 2 Hiến pháp sửa đổi năm 2013.
Dành riêng cho các quy định về quyền con người.
Quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Trong đó khoảng 1 điều 14 xác định rất cụ thể.
Ở nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các quyền con người, quyền công dân về chính trị, dân sự, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Được công nhận, tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm theo hiến pháp và.
Để cụ thể hóa các quy định của hiến pháp.
Hệ thống văn bản pháp luật của Việt Nam luôn rất nhất quán.
Bảo đảm mọi công dân có quyền bình đẳng về chính trị.
Kinh tế, văn hóa, xã hội, quyền khiếu nại và tố cáo.
Quyền lao động, học tập, chăm sóc sức khỏe.
Không phân biệt về giới tính, sắc tộc, tôn giáo.
Đồng thời, nhà nước đưa ra nhiều chủ trương.
Thực hiện nhiều chính sách xã hội thiết thực.
Tạo nhiều cơ hội.
Để nhân dân thật sự làm chủ.
Được tạo mọi cơ hội phát triển.
Trên bình diện quốc tế.
Đến nay Việt Nam đã tham gia hầu hết các công ước của Liên Hợp Quốc về quyền con người.
Và những nỗ lực không biết mệt mỏi đó.
Đã làm cho dân chủ trở thành tài sản chung vô giá của toàn dân Việt Nam.
Đưa tới rất nhiều thành tựu được thế giới ghi nhận, đánh giá cao.
Tuy nhiên, dựa trên logic ngụy tạo.
Muốn xã hội phát triển phải có dân chủ.
Muốn có dân chủ phải thực hiện.

Muốn có tam quyền phân lập phải thực hiện đa đảng.
Những đối tượng thù địch và thiếu thiện trí.
Luôn hướng tới mục đích duy nhất là tác động tiêu cực.
Và phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Tiến công các cơ quan công quyền.
Nhất là cơ quan thực thi pháp luật.
Vu cáo Việt Nam vi phạm dân chủ.
Đàn áp tôn giáo, đàn áp dân tộc.
Và phủ nhận thành tựu của Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Họ mưu đồ làm rối loạn nhân tâm.
Kích động thái độ bất mãn xuống đường biểu tình.
Kiếm cớ lôi kéo thế lực bên ngoài can thiệp.
Đặc biệt là tổ chức buôn dân chủ bằng thủ đoạn gây quỹ.
Một thủ đoạn quen thuộc của những đối tượng nêu trên là.
Cố gắng dựng lên một số cá nhân.
Gán cho nhãn hiệu tù nhân lương tâm.
Nhà bất đồng chính kiến.
Nhà hoạt động môi trường, dân oan.
Kết hợp với việc cho ra đời hàng loạt hội nhóm hoạt động bất hợp pháp.
Hô hào đấu tranh vì tự do dân chủ, nhân quyền.
Nhằm hình thành một số xu hướng chính trị.
Mà bản chất là đi ngược lợi ích của đất nước.
Đi ngược lợi ích của toàn dân.
Không phải hàng năm mà hàng tháng, hàng tuần.
Họ liên tục sản xuất các loại thư ngỏ, đơn kiến nghị.
Với nội dung bịa đặt gửi nơi này nơi khác.
Để vu cáo Việt Nam về dân chủ.
Qua những luận điệu họ quảng bá, kêu gào thực hiện.
Không khó nhận ra đó là thứ tự do dân chủ nhân quyền vô chính phủ.
Đứng ngoài luật pháp, không cần luật pháp.
Chỉ để đáp ứng đòi hỏi ích kỷ, vụ lợi của một số người tập hợp.
Trong một số phe nhóm hữu danh vô thực.
Và việc nhận tài trợ từ nước ngoài nay không còn là điều phải giấu giếm.
Ngày 24 tháng 6 vừa qua, việc cơ quan chức năng khởi tố bị can.
Bắt tạm giam, tiến hành khám xét đối với các đối tượng gồm.
Cấn Thị Thêu, Trịnh Bá Phương, Trịnh Bá Tư, Nguyễn Thị Tâm.
Nguyễn Thị Cẩm Thúy, Vũ Tiến Chi về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, lợi dụng việc chính quyền tôn trọng.
Các quyền tự do dân chủ của nhân dân. Các đối tượng này đã thực hiện.
Rất nhiều hành vi vi phạm pháp luật thường xuyên đăng tải trên mạng xã hội.
Hội nhiều tin tức xuyên tạc bịa đặt, nói xấu chế độ, vu khống công an.
Quân đội chính quyền đàn áp nhân dân, kích động dư luận bộc phát hành vi chống đối.
Kêu gọi tổ chức cá nhân ở nước ngoài ủng hộ. Đó là mặt thật của số người tự xưng.
Hoặc được đồng bọn gán cho nhãn hiệu nhà dân chủ, nhà hoạt động, rồi triệt để khai thác lợi dụng.
Để rêu rao vu cáo Việt Nam vi phạm dân chủ, không có dân chủ.
Với dân chủ thì không có đặc quyền, thực thi dân chủ phải đi cùng với tuân thủ pháp luật.
Không có quốc gia nào trên thế giới cho phép công dân thực hiện hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ, cấu kết với các thế lực bên ngoài để phá hoại tiến trình phát triển của đất nước.
Dù họ là ai, nếu có hành vi vi phạm pháp luật thì ở đâu cũng phải bị nghiêm trị.
Nhất là khi đã cấu kết tiếp tay cho tổ chức khủng bố.
Như có người ở Việt Nam đã cấu kết tiếp tay cho các tổ chức khủng bố Việt Tân, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Vì thế, việc cơ quan chức năng của Việt Nam khởi tố bắt tạm giam một số người là việc làm hợp pháp, kịp thời và cần thiết.
Để những người gọi là nhà dân chủ, nhà hoạt động không thể ngang nhiên vi phạm pháp luật.
Dân chủ trở thành chiêu bài được họ triệt để.
Lợi dụng để gieo rắc luận điệu xuyên tạc, gây nghi ngờ, đầu độc dư luận, tác động đến một số cá nhân nhận thức còn hời hợt.
Chưa suy xét một cách tỉnh táo hoặc vì bức xúc trước một số hiện tượng tiêu cực mà bị tiêm nhiễm.
Vạch trần không chỉ để nhận diện mà phải kiên quyết đấu tranh ngăn chặn các hành vi.
Các phát ngôn lợi dụng dân chủ làm rối loạn trật tự xã hội, phá hoại sự ổn định, chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xâm phạm quyền lợi ích chính đáng của nhà nước, của công dân.
Để xây dựng một xã hội dân chủ đích thực mà ở đó mọi công dân đều được hưởng các thành quả của dân chủ.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.